Thưa quý vị và các bạn, đúng vào những ngày này cách đây 50 năm, từ ngày 18 đến ngày 29 tháng 12 năm 1972.
Với tinh thần chiến đấu kiên cường, quả cảm, mưu trí, sáng tạo, quân và dân ta đã đánh bại hoàn toàn cuộc tập kích đường không.
Chiến lược chủ yếu bằng B-52 của đế quốc Mỹ, làm nên chiến thắng lừng lẫy Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Trong trận chiến đấu 12 ngày đêm lịch sử ấy, có sự đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ tài sản của nhà nước, tính mạng tài sản của nhân dân.
50 năm trôi qua, đã ở cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng trong ký ức của thiếu tá Hà Đình Thung.
Vẫn nhớ như in những mất mát đau thương trong trận chiến 12 ngày đêm.
Giờ đây, ông vẫn tự hào bởi đã cùng đồng đội góp một phần công sức làm nên chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Mỗi đồng chí phụ trách một khối phố, lúc bây giờ là con số thì khoảng độ 15 đồng chí trở lại thôi.
Mất độ khoảng chục đồng chí là cảnh sát khu vực, thế còn lại 4 đồng chí là trực ban, lúc bây giờ là không có cảnh sát hình sự.
Có vụ việc gì mà xảy ra là đồn công an giải quyết.
Nhiệm vụ lúc bây giờ là chủ yếu cảnh sát khu vực là quản lý số đối tượng tề ngụy và một.
Số đối tượng hình sự hoạt động nổi.
Nhưng mà đến cái lúc mà chiến tranh ác liệt ấy thì vận động triệt để đi sơ tán.
Ở thời điểm đó, các chiến sĩ cảnh sát khu vực ngày đêm bám trụ.
Vừa nhận nhiệm vụ vận động đưa nhân dân đi sơ tán, vừa bảo vệ các điểm mục tiêu quan trọng.
Có đồng chí công an đã sẵn sàng hy sinh thân mình để cứu dân dưới làn bom đạn của kẻ thù.
Vào lúc khoảng độ 13 giờ ngày 28 tháng 12 thì bắt đầu nhiều tốp máy bay địch đánh phá khu lao động Mai Hương.
Thì bắt đầu là coi như là khu vực đã tàn phá coi như gần hết.
Phục vụ chiến đấu bây giờ chủ yếu là cảnh sát thôi chứ bảo vệ không còn ai nữa.
Thế là cứ thay nhau là khiêng người chết ra cái trường tiểu học Bạch Mai.
Sau khi kết thúc cái buổi đánh phá cái hôm 28 tháng 12.
Thì bắt đầu anh em tập trung về thì tắm giặt.
Rồi ăn uống.
Xong cuối cùng là bắt đầu là viết tiểu sử và thành tích cho đồng chí Nguyễn Văn Uân.
Lúc bây giờ đồng chí cảnh sát vực là trung sĩ thôi.
Cũng như các đồng đội, Thiếu tướng Đỗ Văn Sơn khi đó mới 19 tuổi, là chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ông và đồng đội luôn sẵn sàng trực chiến để tiếp nhận, xử lý thông tin.
Kịp thời có mặt tại hiện trường, bất chấp bom rơi, dập tắt các đám cháy, cứu thương, cứu sập.
Bảo vệ tính mạng của nhân dân và tài sản của nhà nước.
Trong suốt 12 ngày đêm đó thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy cùng với các lực lượng khác.
Đặc biệt là quân đội cũng thường trực chiến đấu rất là căng thẳng.
Và sẵn sàng chiến đấu đi chữa cháy tất cả những vụ cháy xảy ra.
Tôi vẫn nhớ không thể quên được những hình ảnh nhìn lên bầu trời.
Tất cả những cái đường đạn tên lửa rồi pháo cao xạ của bộ đội ta bắn.

và những cái đường đạn tên lửa